Thể hiện chính sách nhân đạo, khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Đối với những người lầm lỗi, biết ăn năn hối cải.
Nhân dịp kỷ niệm 71 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Trại giam Xuyên Mộc thuộc Tổng cục 8 Bộ Công an.
Đã giảm án phạt tù trước thời hạn cho 521 phạm nhân.
Trại giam Xuyên Mộc là nơi giam giữ gần 3.000 phạm nhân.
Chủ yếu là tội phạm nguy hiểm và hết sức nguy hiểm.
Trong 521 phạm nhân được giảm án trước thời hạn.
Có 86 phạm nhân được tha tù trước hạn.
Qua cái công tác xét giảm án thì về ý thức thái độ của phạm nhân.
Và đặc biệt là thân nhân gia đình phạm nhân đã hiểu thêm được.
Được cái chính sách nhân đạo khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Đại đa số phạm nhân đã có cái sự yên tâm, tin tưởng và rất phấn khởi.
Và cũng trong cái dịp mùng 2 tháng 9 thì hiện nay chúng tôi đã chuyển danh sách hồ sơ.
Về cho tòa án và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Bà Rịa Vũng Tàu để tiếp tục xem xét.
Và nếu không có gì thay đổi thì vào ngày mai.
Thì tòa án và viện kiểm sát sẽ mở cái hội đồng xét giảm.
Để ra quyết định tha tù trước thời hạn cho số phạm nhân trong dịp 2 tháng 9.
Đây là những phạm nhân chấp hành tốt nội quy trại giam, tích cực học tập, cải tạo.
Đã chấp hành xong hình phạt bổ sung về tiền, bồi thường thiệt hại.
Hoặc nghĩa vụ dân sự khác.
Không những quan tâm đến công tác giáo dục.
Trại giam Xuyên Mộc đã tổ chức hướng dẫn dạy nghề, truyền nghề cho các phạm nhân.
Công tác lao động, tổ chức lao động dạy nghề cho phạm nhân là một trong những hình thức, phương pháp giáo dục quan trọng của trại giam.
Thông qua tổ chức lao động cho phạm nhân, phạm nhân thấy được cái giá trị của công việc lao động.
Thông qua lao động để phạm nhân rèn luyện tính tỉ mỉ, cần cù, biết quý trọng cái giá trị lao động của người khác.
Sau đó thì phạm nhân học được một cái nghề, ra ngoài xã hội sẽ tự tin kiếm được một cái công ăn việc làm, tái hòa nhập với cộng đồng.
Đối với việc mà lao động dạy nghề phạm nhân rất quan trọng ở chỗ là nếu như phạm nhân ra ngoài xã hội có được một công ăn việc làm ổn định.
Chắc chắn tỷ lệ mà phạm nhân tái phạm tội sẽ là một tỷ lệ rất là thấp.
Trong những ngày qua, từ các xưởng sản xuất, phạm nhân nào cũng làm việc với một tinh thần thoải mái.
Phạm nhân chưa được xét giảm án trong đợt này cũng tin tưởng rằng.
Nếu cải tạo tốt trong một ngày không xa, niềm vui ấy cũng sẽ đến với mình.

Đồng thời để giúp phạm nhân tái hòa nhập cộng đồng, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã thành lập quỹ nhân ái.
Để giúp cho các đối tượng sau khi trở về địa phương được vay vốn làm ăn.